Lại có thêm một người chiến sĩ công an ngã xuống vì sự bình yên hạnh phúc cho nhân dân. Đó chính là Đại úy Hồ Tấn Dương, sinh năm 1986, Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp. Sự ra đi mãi mãi của anh đã để lại niềm tiếc thương vô hạn cho gia đình.
Người dân. Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 4 tháng 8 năm 2022, ngay sau khi nhận được tin báo của nhân dân, phát hiện hai đối tượng trộm cắp tài sản trên xe tải đang dừng đỗ dọc theo tuyến quốc lộ N2B thuộc địa phận xã Bình Thành, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Tổ công tác của công an huyện Lấp Vò gồm 4 đồng chí, trong đó Thượng úy Nguyễn Thanh Danh điều khiển xe máy, chở Đại úy Hồ Tấn Dương nhanh chóng tổ chức truy bắt đối tượng.
Trong quá trình truy đuổi, do hai đối tượng hung hãn, chống trả quyết liệt.
Dẫn đến tai nạn làm hai đồng chí công an đều bị thương.
Hai đối tượng đã bị lực lượng công an tóm gọn tại chỗ.
Nhưng do bị chấn thương quá nặng nên đại úy Hồ Tấn Dương đã hy sinh trong vòng tay của đồng đội.
Đồng chí Hồ Tấn Dương là một cán bộ trẻ rất là năng nổ trong công việc.
Trong đơn vị, đồng chí luôn thể hiện là một tấm gương tiêu biểu cho cán bộ chiến sĩ học tập và noi theo.
Trong đấu tranh với tội phạm thì đồng chí luôn thể hiện được cái sự mưu trí, dũng cảm của một cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Ghi nhận sự hy sinh của đồng chí Hồ Tấn Dương ngày 4 tháng 8 năm 2000.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Hồ Tấn Dương.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp cùng các sở ban ngành, đoàn thể cũng đã có nhiều hoạt động thiết thực tri ân sự hy sinh của đồng chí Hồ Tấn Dương.
Được biết, năm 2006, đồng chí Hồ Tấn Dương là chiến sĩ nghĩa vụ, công an huyện Lấp Vò.
Sau đó được tuyển vào công an, rồi lần lượt được đào tạo từ trung cấp cảnh sát nhân dân đến đại học cảnh sát nhân dân với chuyên ngành điều tra trinh sát.
Xuyên suốt trong quá trình công tác.
Đồng chí Hồ Tấn Dương luôn thể hiện tinh thần trách nhiệm cao, là một người chỉ huy tiêu biểu, được lãnh đạo tín nhiệm, đồng đội tin yêu, nhân dân quý mến.
Cháu là một chiến sĩ, là một sĩ quan công an nhân dân dũng cảm để truy bắt tội phạm.
Cháu rất là ngoan hiền đối với cha mẹ và người dân ở địa phương.
Cháu có cái tinh thần dũng cảm đó thì tôi là người dân ở địa phương.
Không biết nói gì hơn, cũng vô cùng thương tiếc cháu đã qua đời.
Sáng ngày 6 tháng 8 năm 2022, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp, Ban lãnh đạo Công an huyện Lấp Vò.
Chính quyền địa phương, cán bộ chiến sĩ, bạn bè, người thân và gia đình đã đến tiễn đưa Thiếu tá Hồ Tấn Dương về nơi an nghỉ cuối cùng trong niềm tiếc thương vô hạn. Liên quan.
Đến vụ việc hai sinh viên tử vong và nhiều người nhập viện nghi là do ngộ độc rượu.
Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã vào cuộc điều tra và có những thông tin ban đầu.
Sau khi xảy ra vụ việc, đội kỹ thuật hình sự công an tp Thủ Đức đã đến phối hợp cùng công an phường khám nghiệm hiện trường và điều tra vụ việc.
Theo kết quả xác minh ban đầu, vào đêm ngày 3 tháng 8, nhóm 8 người là sinh viên đã mua thức ăn từ bên ngoài và lấy 5 lít rượu ở quán pha với nước ngọt để uống.
Qua làm việc, chủ quán ăn cho biết là 5 lít rượu trên được nhân viên cũ của quán mua từ tháng 5 và hiện chưa xác định rõ được nguồn gốc.
Cho đến tối ngày hôm qua, Bệnh viện Nhân dân Gia Định xác định rượu mà các sinh viên này uống được làm từ methanol hay còn được gọi là cồn công nghiệp.
Và chất này rất độc với cơ thể người, hoàn toàn không được dùng làm rượu thực phẩm như ethanol.
Trước đó, nhóm 8 người này là sinh viên tụ tập ăn uống tại một quán ăn trên địa bàn phường Phước Long B, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó những người này xuất hiện triệu chứng chóng mặt, nôn ói, đau bụng, ngất xỉu.
Một nạn nhân tử vong tại phòng trọ và một nạn nhân khác tử vong 30 phút nhập viện tại bệnh viện Lê Văn Việt.
Những người còn lại được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức và Bệnh viện Nhân dân Gia Định trong tình trạng nguy kịch.
Vào ngày hôm qua, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đốp đã tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ.
Một thi thể vô danh đang trong quá trình phân hủy nổi trên mặt nước.
Trước đó vào chiều tối ngày 5 tháng 8, một người dân đi câu cá ở khu vực Bầu Sen thuộc ấp Tân Hội, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp.
Phát hiện một thi thể đang nổi trên mặt nước cách bờ khoảng hơn 10 mét nên đã trình báo với lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an địa phương nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ.
Nạn nhân là một người đàn ông khoảng hơn 40 tuổi, hiện chưa xác định được danh tính.
Được xác định tử vong trước đó nhiều ngày và đang trong quá trình phân hủy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ban hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Ngô Văn Quốc, 38 tuổi, trú tại thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đối tượng nổ súng cướp tiệm vàng ở chợ Đông Ba, thành phố Huế vào trưa ngày 31 tháng 7.
Đối tượng Ngô Văn Quốc bị khởi tố về hai tội danh gồm cướp tài sản và chiếm đoạt sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Cùng với quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, cơ quan công an cũng ban hành quyết định bắt tạm giam 4 tháng đối với Ngô Văn Quốc để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào ngày 31 tháng 7, Ngô Văn Quốc đã sử dụng súng AK bất ngờ xông vào hai cửa hàng vàng là Hoàng Đức và Thái Lợi tại chợ Đông Ba, thành phố Huế.
Tại đây Quốc nổ súng chỉ thiên uy hiếp chủ cửa hàng vàng.
Tiếp đó Quốc đã đem số vàng này vứt ra vỉa hè rồi đi bộ đến khu vực cầu Gia Hội.
Do đây là khu vực trung tâm thành phố, đông người dân.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, lực lượng công an đã tìm cách hướng đối tượng di chuyển đến khu vực công viên Trịnh Công Sơn, sau đó triển khai các biện pháp nghiệp vụ vây bắt đối tượng.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Lao Bảo, Cục Hải quan Quảng Trị vừa chủ trì phối hợp với lực lượng chức năng triệt phá một đường dây vận chuyển ma túy từ Lào vào Việt Nam qua địa bàn biên giới tỉnh Quảng Trị, thu giữ 8 bánh ma túy và 2 kg nghi là ma túy đá.
Cụ thể vào ngày 1 tháng 8 tại khu vực kiểm tra.
Phương tiện nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, Chi cục Hải quan cửa khẩu Lao Bảo đã kiểm tra phương tiện ô tô vận chuyển hành khách có biển kiểm soát Lào do Trần Công Minh ở tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển.
Qua kiểm tra bằng hệ thống máy soi hành lý, lực lượng hải quan phát hiện trong một thùng hàng quạt gió dùng cho ô tô là hàng hóa ký gửi đi thành phố Hồ Chí Minh có cất giấu ma túy.
Lần theo dấu vết của đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia này vào ngày 2 tháng 8 tại số nhà 2/17 đường Hồng Hà, phường 2, quận Tân Bình, tp Hcm.
Hải quan Quảng Trị phối hợp với các lực lượng đã bắt quả tang Ngô Quốc Hùng, trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, đang nhận thùng quạt gió bên trong có chứa 8 bánh heroin.
Tiếp tục đấu tranh và khám xét khẩn cấp, các lực lượng phát hiện thêm đối tượng Nguyễn Hoàng Tùng trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, ở trong phòng 203 của ngôi nhà số 2/17 cùng với 2 kg nghi là ma túy đá.
Thông tin về các vụ đánh bạc tại Tây Ninh và An Giang sẽ tiếp tục bản tin 113 online.
Phát hiện đường dây thầu đề hoạt động liên huyện với số tiền giao dịch đánh bạc hàng ngày lên đến vài trăm triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ chia làm 6 tổ đột kích 6 điểm ở các huyện Châu Thành, Hòa Thành, thành phố Tây Ninh, bắt quả tang và mời làm việc 15 đối tượng có liên quan về trụ sở làm việc.
Tăng vật thu giữ gồm một xe ô tô, 9 xe mô tô, 16 điện thoại di động, trên 190 triệu đồng, 56 viên nén màu xanh nghi là ma túy.
Qua test nhanh 15 đối tượng, phát hiện 5 đối tượng dương tính với ma túy. Công an Tây Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự 9 đối tượng về hành vi đánh bạc, một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy.
Tại An Giang, Công an huyện Tri Tôn cũng triệt phá thành công tụ điểm đánh bạc qua mạng tại một quán cà phê trên địa bàn xã Châu Lăng, bắt quả tang 8 đối tượng.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bộ phát sóng 4G, 7 xe mô tô, 7 điện thoại di động và 42 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vào chiều tối ngày hôm qua đã ban hành văn bản gửi các tỉnh miền núi phía Bắc từ Hà Tĩnh trở ra.
Về việc chủ động ứng phó với mưa lớn, lốc sét và nguy cơ xảy ra lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm ngày 6 đến mùng 7 tháng 8, khu vực Bắc Bộ có mưa phổ biến 30 đến 60 mm, có nơi trên 80 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt cục bộ tại các tỉnh vùng núi phía Bắc, đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Quảng Ninh.
Để chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn, lốc sét, mưa đá, gió mạnh, lũ, lũ quét và nguy cơ sạt lở đất, ngập úng có thể xảy ra.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh nêu trên triển khai thực hiện việc theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo cảnh báo, thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền, nhân dân để chủ động phòng tránh.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra ra soát các khu dân cư ven sông suối, đê điều, hồ đập, khu vực thấp trũng có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Các tỉnh thông báo cho các chủ đầu tư có công trình đang xây dựng ven sông, trên sông, các chủ phương tiện vận tải thủy, khai thác khoáng sản biết thông tin về mưa lũ để chủ động có biện pháp đảm bảo an toàn cho người, phương tiện.
Tăng cường tuyên truyền phổ biến hướng dẫn kỹ năng ứng phó mưa lớn, rông lốc, sét, lũ, lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ để người dân biết chủ động phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại.